Trộm cắp thiết bị phục vụ thi công công trình cao tốc Bắc Nam trị giá gần 80 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Đình Hồ sinh năm 1972, trú tại huyện Triệu Sơn, vừa bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Triệu Sơn nhận được tin báo của một cán bộ thi công cầu công trình cao tốc Bắc Nam.
Đoạn qua địa bàn thôn Thị Tứ, xã Đồng Tiến, huyện Triệu Sơn về việc bị kẻ gian trộm cắp một máy toàn đạc điện tử nhãn hiệu Nikon N5.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hồ là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Thu giữ một máy toàn đặc điện tử nhãn hiệu Nikon N5 và một xe máy là phương tiện gây án của đối tượng.